Thưa quý vị, sau chuyên án thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư khen biểu dương chiến công xuất sắc của lực lượng phá án.
Ngay sau buổi họp báo vào chiều ngày hôm nay, cũng tại Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã diễn ra buổi lễ đón nhận thư khen của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an trao thưởng các cá nhân đơn vị có thành tích trong đấu tranh chuyên án.
Đến dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm.
Cùng nhiều đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương tham gia chuyên án.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam chúc mừng và đánh giá cao sự nỗ lực quyết tâm của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và các đơn vị chức năng trong suốt quá trình đấu tranh với các đối tượng tội phạm ma túy trong chuyên án này.
Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm đã cảm ơn sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Chính phủ với công tác phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, đồng chí.
Bộ trưởng cũng chúc mừng ban chuyên án đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc.
Qua chuyên án này đã khẳng định được quyết tâm của lực lượng công an Việt Nam trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Kiên quyết không để tội phạm lợi dụng Việt Nam thành nơi trung chuyển ma túy.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng quyết định khen thưởng 34 tập thể thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Các đơn vị nghiệp vụ của bộ và công an nhiều địa phương tham gia phá án.